Thưa quý vị, vào rạng sáng ngày hôm nay 30 tháng 12 theo giờ Việt Nam, huyền thoại bóng đá Brazil Pele.
Người được cả thế giới suy tôn là vua bóng đá đã trút hơi thở cuối cùng ở tuổi 82 sau một thời gian dài chống chọi với bệnh ung thư.
Sự ra đi của ông khiến cho những người hâm mộ môn thể thao vua trên toàn thế giới tiếc thương.
Pele tên khai sinh là Edson Arantes do Nascimento, sinh ngày 23 tháng 10 năm 1940 trong một gia đình nghèo ở Sao Paulo, Brazil.
Ông là một trong những cầu thủ kiệt xuất nhất của bóng đá thế giới.
Không ai có thể phủ nhận tài năng và tầm ảnh hưởng của cựu danh thủ này với nền bóng đá toàn cầu.
Trong sự nghiệp của mình, Pele đã ghi 1.279 bàn thắng sau 1.363.
Trận. Con số ấn tượng này được ghi nhận trong sách kỷ lục Guinness.
Ông đi vào lịch sử của bóng đá thế giới.
Với 3 chức vô địch World Cup. Pele từng được Ủy ban Olympic vinh danh là vận động viên của thế kỷ.
Đồng thời là cầu thủ bóng đá của thế kỷ bởi tổ chức bóng đá thế giới FIFA và là báu vật quốc gia của chính phủ Brazil.
Bầu không khí u buồn bao phủ khắp xứ sở Samba sau khi vua bóng đá Pele qua đời.
Cháu rất thích cách ông đá bóng. Cháu là một fan hâm mộ của ông. Ông thực sự là một ông hoàng bóng đá.
Tôi rất buồn nhưng tôi cũng tự hào bởi đất nước Brazil đã sinh ra Pele, một vận động viên vĩ đại.
Cho dù ở ngoài sân bóng, ông cũng là một người tuyệt vời.
Trong thông báo mới nhất, chính phủ Brazil cho biết sẽ tổ chức quốc tang 3 ngày.
Bắt đầu từ ngày 29 tháng 12 theo giờ địa phương để tưởng nhớ huyền thoại bóng đá Pele.
Riêng ở bang Sao Paulo, lễ tang của Pele sẽ kéo dài trong 7 ngày.
Các nguyên thủ quốc gia, ngôi sao bóng đá, tổ chức thể thao toàn cầu và nhiều người hâm mộ.
Cũng đã gửi những lời tri ân dành cho Pele, cầu thủ vĩ đại được kính trọng vì tài năng bóng đá và lòng trắc ẩn sâu sắc.
Hôm nay là một ngày không ai trong chúng ta mong muốn.
Pele đã ra đi, nhưng những hình ảnh và sự nghiệp của ông vẫn sẽ mãi ở lại.
Ông thực sự là một người vĩ đại với nụ cười ấm áp, cách hành xử tuyệt vời, luôn lịch thiệp với tất cả mọi người.
Báo chí quốc tế cũng ca ngợi Pele là cầu thủ vĩ đại nhất mọi thời đại.
và là người hùng trong cuộc chiến với ung thư trước khi ông qua đời.